Sau gần 20 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng điều tra truy bắt được hung thủ giết cô gái trong nhà nghỉ, cướp tài sản.
Trước đó khoảng 13 h ngày hai tháng 1, một cặp nam nữ đến thuê phòng tại một nhà nghỉ ở tổ dân phố 1, phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khoảng 14 h 50 phút cùng ngày, nam thanh niên đi ra lấy xe máy và rời khỏi nhà nghỉ.
Đến 11 h 30 phút ngày 3 tháng 1, quản lý nhà nghỉ mở cửa phòng kiểm tra thì phát hiện người phụ nữ đã tử vong trong tư thế nằm sấp.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.
Nạn nhân được xác định là một thiếu nữ 20 tuổi, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.